Ngày 16 tháng 4 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng có buổi tiếp ông Masumi Kakinori, tân Tổng Giám đốc Tập đoàn Marubeni, Nhật Bản.
Chúc mừng ông Masumi Kakinori mới được bổ nhiệm làm Tổng Giám đốc Tập đoàn, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đánh giá cao việc Marubeni coi Việt Nam là thị trường quan trọng ở châu Á, tập trung đầu tư vào các lĩnh vực quan trọng như xuất nhập khẩu hàng hóa, năng lượng, chế biến thực phẩm và dệt may.
Theo Phó Thủ tướng, Việt Nam hết sức coi trọng hợp tác kinh tế với Nhật Bản, đánh giá cao doanh nghiệp Nhật Bản trong việc mở rộng đầu tư ra nhiều ngành nghề, lĩnh vực.
Tổng giám đốc của tập đoàn Marubeni cảm ơn chính phủ, các bộ, ngành địa phương của Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi, giúp đỡ tập đoàn trong thời gian qua.
Tổng Giám đốc Marubeni khẳng định mong muốn tiếp tục đầu tư lâu dài tại Việt Nam trên nhiều lĩnh vực gồm xuất nhập khẩu, phát triển nguồn điện, chuỗi các dự án khí hóa lỏng, sản xuất kinh doanh nước sinh hoạt, xử lý nước thải, nước ngầm.